Tin quốc tế, công ty quản lý nguy cơ hàng hải Ambrey của Anh cho biết, vào ngày 16 tháng 1.
Một tàu chở hàng của Hy Lạp đã trúng tên lửa ở ngoài khơi Yemen sau một loạt vụ tấn công.
Của lực lượng Houthi tại Biển Đỏ.
Theo thông báo của Ambrey, tàu chở hàng cỡ lớn của Hy Lạp treo cờ Manta đã trúng một tên lửa.
Khi đang đi qua khu vực phía nam của Biển Đỏ, ở vị trí cách thành phố cảng Slip của Yemen khoảng 76 hải lý.
Tàu này đã ghé Israel vào thời điểm khi bùng phát xung đột tại dải Gaza và đang trên đường tới kênh đào Suez.
Sau vụ tấn công, tàu đã phải thay đổi lộ trình.
Cùng ngày, hai nguồn tin từ Bộ Tàu biển Hy Lạp xác nhận tàu MT Geographia đã trúng tên lửa.
Ở ngoài khơi Yemen. Theo các nguồn tin cho biết thì trên tàu có 24 thủy thủ và tàu thì không chở hàng.
Các cuộc tấn công trên xảy ra sau khi Anh và Mỹ không kích các mục tiêu của Houthi tại Yemen.
Nhằm đáp trả các vụ tấn công của lực lượng này.
Vào tàu bè của Biển Đỏ, gây ảnh hưởng không nhỏ đến hải trình quan trọng này.